Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến về dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi, dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi, nghị quyết liên tịch về hình thức giám sát và phản biện xã hội.
Trong phiên làm việc buổi sáng, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều nhất trí với các quy định trong dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Tuy nhiên, cần có quy định cụ thể để tránh tình trạng nhập công nghệ cũ, lạc hậu gây ô nhiễm môi trường.
Với dự án Luật Bảo vệ và Phát triển rừng sửa đổi, rất nhiều thành viên Ủy ban cho rằng dự thảo cần có nhiều điểm như giao rừng, thuê rừng, trồng rừng cần được xem xét cho phù hợp với tình hình thực tế.
Thì rầm rộ lên một cái chuyện là chuyển đổi mục đích sử dụng rừng rất là nhiều là vi phạm. Lợi dụng thực hiện, lợi dụng luật và thực hiện cơ chế chính sách, một số địa phương là thực hiện chưa tốt cái này. Cho nên trong cái điều 24 25 á, thì tôi nói các anh phân cấp là thế nào là huyện cấp, thế nào là tỉnh cấp.
Khi cho thuê thì bây giờ nó sẽ khác với giao, thì những vấn đề là có chia cắt rừng hay không.
Có chia cắt rừng hay không? Và như thế thì các động vật, các tài nguyên trong rừng có bị chia cắt theo cái chủ cho thuê hay không?
Thế thì tôi nghĩ là làm rõ cái vấn đề cho thuê này ra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng dự án luật cần xem xét, rà soát lại để các quy định thực sự bảo vệ và phát triển rừng.
Cái rừng nó không sống được, chặt hết để trồng chuối để có thu nhập.
Cái đó là cái người dân người ta không sống được vào rừng.
Sống ở rừng mà lại không có kinh tế rừng, buộc phải phá rừng để trồng cái cây mà có thể sống được.
Đây là vấn đề chúng ta phải suy nghĩ.
Cái luật này phải giải quyết cho được cái vấn đề bảo vệ và phát triển rừng.
Cái cần thiết, cái chính sách của nhà nước để bảo vệ phát triển rừng trong này là chưa rõ.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong dự án luật này cũng cần xem xét lại bảo đảm hơn nữa vai trò của kiểm lâm, công tác thanh tra, kiểm tra.
Xử lý hành vi vi phạm quy định về bảo vệ và phát triển rừng chứ không quy định chung chung, không sát tình hình thực tế.